Chuyển sang các tin tức quốc tế, phát biểu với báo chí sau phần tham gia của mình trong hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Indonesia.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov một lần nữa khẳng định Nga không từ chối đàm phán, vấn đề nằm ở Ukraine.
Theo ông Lavrov, lãnh đạo các nước phương Tây đang công khai nói về sự cần thiết.
Phải tiến tới giải quyết hòa bình tình hình ở Ukraine, nhưng đồng thời họ vẫn tiếp tục cung cấp vũ khí cho nước này.
Ông Lavrov cũng nhắc lại rằng Nga chưa bao giờ từ chối các cuộc đàm phán.
Ngoại trưởng Nga cho biết ông đã được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres thông báo rằng.
Mỹ và Liên minh châu EU cam kết dỡ bỏ những rào cản đối với xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của Nga ra thị trường thế giới.
Về phía Ukraine, trong bài phát biểu qua video gửi tới hội nghị G20.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nhấn mạnh xung đột giữa Nga và Ukraine có thể chấm dứt.
Nhưng hòa bình đạt được sẽ nằm ngoài khuôn khổ thỏa thuận Minsk.